Trong sáng ngày 4 tháng 6, tỉnh đoàn Kon Tum đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng.
Trong những năm qua, tuổi trẻ tỉnh Kon Tum đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực, ý nghĩa trong việc chung tay xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh trên địa bàn toàn tỉnh.
Xây dựng nhiều công trình, phần việc thanh niên trong xây dựng nông thôn mới, đáp ứng nhu cầu của địa phương, đồng thời giúp các xã xây dựng nông thôn mới hoàn thiện các tiêu chí đạt chuẩn nông thôn mới.
Ngày sau lễ ra quân, hơn 500 đoàn viên thanh niên đã cùng nhau xây dựng công trình đường hoa cây xanh thanh niên tại thôn Mong Tu.
Hỗ trợ xây dựng 19 nhà tiêu hợp vệ sinh, trao tặng 10 suất quà cho các hộ gia đình chính sách trên địa bàn xã Đắc Tờ Lung.